Các tỉnh nằm ở phía nam của khu vực này thì trưa chiều mây giảm, trời chuyển nắng với mức nhiệt ở ngưỡng 26 đến 29 độ, một số nơi có thể lên trên 29 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong ngày có lúc có mưa khi những nhiễu động từ biển di chuyển vào.
Tuy nhiên mưa chỉ xuất hiện ở diện vài nơi và cũng nhanh chấm dứt, nên nhiệt đêm mát mẻ trong ngưỡng 22 hai 25 độ.
Ban ngày trời có nắng và nhiệt độ tăng lên ngưỡng 27 ba mươi độ.
Sau những ngày trời nắng nhiều thì nền nhiệt ở hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ đang có xu hướng dịu dần.
Nền nhiệt đêm nay ở Tây Nguyên phổ biến trong khoảng 17 hai mươi độ, ở khu vực Nam Bộ là 23 26 độ.
Ban ngày trời có nắng nhưng nhiệt độ có phần dịu hơn, nên nhiệt ở Tây Nguyên giao động trong khoảng 28 ba 31 độ.
Còn ở Nam Bộ nhiệt độ sẽ giao động ở ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Trên biển, không khí lạnh có cường độ suy yếu và biến tính chậm.
Gây ra tình trạng sương mù giải rác và mưa ở một vài nơi vào khoảng thời gian buổi đêm và sáng sớm ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Làm cho tầm nhìn xa có thể giảm xuống dưới 1 km trong sương mù.
Do vậy mà tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Trên khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc đến đông mạnh cấp 4.
Mưa chỉ xuất hiện ở diện một vài nơi nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5.
Mưa rào và rông diễn ra ở diện vài nơi nên không làm ảnh hưởng nhiều đến tầm nhìn xa.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.